Hôm nay mùng 5 tháng 11, theo dự kiến, Quốc hội khóa 14 kỳ họp thứ 10 bước sang ngày thảo luận thứ 3 về kinh tế, xã hội, ngân sách nhà nước, đầu tư công, tài chính quốc gia, cơ cấu lại nền kinh tế.
Chương trình Mục tiêu Quốc gia chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác để thực hiện dự án hồ chứa nước sông Than, Bản Mồng.
chương trình mục tiêu quốc gia chủ trương chuyển mục đích sử dụng rừng sang mục đích khác để thực hiện dự án hồ chứa nước sông than bản mồng
chương trình mục tiêu quốc gia chủ trương chuyển mục đích sang mục đích khác để thực hiện dự án hồ chứa nước sông than bản mồng